Ngày 9 tháng 5 năm 2024, tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết.
Bình luận của Việt Nam đối với báo cáo tự do tôn giáo năm 2024 của Ủy ban Tự do Tôn giáo Hoa Kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng nhấn mạnh.
Việt Nam luôn thực hiện nhất quán chính sách tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Quyền theo hoặc không theo tôn giáo của người dân.
Tại Việt Nam, không ai bị phân biệt đối xử vì lý do tôn giáo, tín ngưỡng và các hoạt động của các tổ chức tôn giáo.
Được bảo đảm theo đúng các quy định của pháp luật.
Điều này đã được thể hiện rõ trong Hiến pháp 2013, hệ thống pháp luật của Việt Nam và được tôn trọng trên thực tế.
Các chính sách, nỗ lực và thành tựu của Việt Nam trong bảo đảm quyền con người.
Trong đó có tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng đã được nhiều nước ghi nhận và đánh giá cao.
Đây cũng là những đánh giá nhận xét của các nước tại phiên đối thoại về báo cáo quốc gia của Việt Nam.
theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát, chu kỳ 4 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc vừa được tổ chức tại Geneva, Thụy Sĩ.
Việt Nam bác bỏ những nhận định không khách quan, mang tính định kiến và không chính xác về tình hình thực tế tại Việt Nam.
Được nêu trong báo cáo tự do tôn giáo quốc tế năm 2024 của Ủy ban Tự do Tôn giáo Hoa Kỳ.
Bộ Ngoại giao đã, đang và sẽ tiếp tục trao đổi với phía Hoa Kỳ về các vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Trên tinh thần thẳng thắn, cởi mở và tôn trọng lẫn nhau.
Đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến phiên điều trần của Bộ Thương mại Hoa Kỳ về việc công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Chúng tôi hoan nghênh Bộ Thương mại Hoa Kỳ đã tổ chức phiên điều trần ngày 8 tháng 5 vừa qua.
Và đây là một bước quan trọng trong quá trình xem xét hồ sơ công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam. Tại phiên điều trần, phía Việt Nam.
Đã nêu rõ các lập luận, thông tin, số liệu khẳng định nền kinh tế Việt Nam hoàn toàn đáp ứng các tiêu chí của quy chế kinh tế thị trường.
Đồng thời nhấn mạnh việc nền kinh tế Việt Nam thậm chí còn làm tốt hơn so với nhiều nền kinh tế đã được công nhận quy chế kinh tế thị trường.
Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao, thực tế cho đến nay đã có 72 nước công nhận Việt Nam có nền kinh tế thị trường.
Trong đó có các nền kinh tế lớn như Anh, Canada, Australia, Nhật Bản.
Việt Nam cũng tham gia 16 hiệp định thương mại tự do song phương và đa phương với hơn 60 đối tác trải rộng khắp các châu lục.
Bà Phạm Thu Hằng nhấn mạnh, việc Hoa Kỳ sớm công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Sẽ góp phần cụ thể hóa cam kết của lãnh đạo cấp cao hai nước, tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Qua đó thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại, mang lại lợi ích thiết thực cho doanh nghiệp và người dân hai nước.
Liên quan đến các tàu cá Quảng Bình gặp nạn trên biển, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng cho biết.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng, trong các ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 5 năm 2000.
4 tàu cá của tỉnh Quảng Bình cùng 24 ngư dân đã gặp nạn khi đang hoạt động trên biển.
Các lực lượng chức năng và tàu cá của Việt Nam đã phối hợp với lực lượng tìm kiếm cứu nạn Trung Quốc.
Tích cực tìm kiếm cứu nạn ngư dân.
Cho đến nay, các lực lượng đã cứu được 13 ngư dân, tìm thấy một ngư dân thiệt mạng và đang tích cực tìm kiếm 10 ngư dân còn lại.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ Ngoại giao đã trao đổi làm việc với Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội.
Và chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc thông tin cho cơ quan tìm kiếm cứu nạn của Trung Quốc.
Đề nghị Trung Quốc tăng cường cử lực lượng, phương tiện cần thiết, tiến hành tìm kiếm cứu nạn các ngư dân đang mất tích.
Đến nay, các cơ quan chức năng của Trung Quốc đã cử các phương tiện phối hợp với Việt Nam hỗ trợ các hoạt động tìm kiếm.
Các cơ quan chức năng Việt Nam đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ với phía Trung Quốc, tích cực tìm kiếm, cứu nạn ngư dân.
Theo dõi cập nhật tình hình vụ việc và sẵn sàng các biện pháp bảo hộ công dân kịp thời.
Liên quan đến dự án kênh đào Funan Techo của Campuchia, trong một cuộc họp gần đây tại Campuchia.
Phó Thủ tướng Campuchia Sun Chanthol khẳng định nước này không lơ là việc cung cấp thông tin về kênh đào Funanteko cho Việt Nam, cả chính thức và không chính thức.
Ông Sun Chanthol cũng cho biết dự án chỉ cần 5 mét khối trên giây, tương đương 0,053% lưu lượng sông.
Và khẳng định kênh đào Funanteko thậm chí còn góp phần giảm nhẹ lũ lụt ở miền Nam Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Những thông tin chúng tôi có được tới thời điểm này về dự án Funanteko chưa đủ để đánh giá cụ thể về mức độ tác động của dự án này.
Vì vậy, như phát biểu ngày 5 tháng 5, người phát ngôn cho biết.
Mong muốn phía Campuchia tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam và các nước trong Ủy hội sông Mekong.
Chia sẻ đầy đủ thông tin về dự án và tiến hành đánh giá chi tiết các tác động của dự án này.
với tài nguyên nước và môi trường sinh thái của khu vực tiểu vùng sông Mekong.
Và đồng thời cũng là các biện pháp quản lý chung và dài hạn, đảm bảo hài hòa lợi ích của các quốc gia ven sông.
Quản lý sử dụng hiệu quả và bền vững tài nguyên nước sông Mekong.
Tại hội nghị tham vấn tại Cần Thơ về đề xuất dự án kênh đào Funanteko của Campuchia ngày 23 tháng.
Tiến sĩ Lê Anh Tuấn, giảng viên chính khoa Môi trường và Tài nguyên, Đại học Cần Thơ cho rằng.
Việc triển khai dự án sẽ ảnh hưởng rất lớn, khiến lượng nước từ dòng Mekong về miền Tây có thể giảm 50%.
Theo tiến sĩ Lê Anh Tuấn, kênh Funanteko khi vận hành, miền Tây Việt Nam sẽ gia tăng tình trạng thiếu nước ngọt trong sinh hoạt.
Canh tác, sản xuất, mặn xâm nhập sâu và nhiều hơn, các hệ sinh thái sẽ bị đảo lộn. Phó giáo sư tiến sĩ Văn.
Đăng Trí, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Biến đổi Khí hậu, Đại học Cần Thơ cũng bày tỏ lo ngại dự án kênh Funanteko ảnh hưởng tiêu cực môi trường.
Và hệ thống nước sông Mekong, đặc biệt là dòng hạ lưu từ Campuchia về Việt Nam.
Ông phân tích, những năm gần đây, dòng Mekong đối mặt thách thức rõ rệt từ các đợt hạn hán nghiêm trọng vào mùa khô.
trong el nino hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu và hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Các dự báo về biến đổi khí hậu cũng cho thấy sự gián đoạn của chu kỳ gió mùa tự nhiên.
Tức là thời tiết sẽ ngày càng trở nên cực đoan hơn, dẫn đến tăng tần suất hạn hán, lũ lụt, xâm nhập mặn.
Trong khi đó, kênh đào Funanteko sẽ chi phối nguồn nước, làm thay đổi dòng thủy văn.
Dẫn đến các vấn đề về môi trường nước và hệ sinh thái ngày càng trầm trọng hơn.
Việc này không chỉ tác động Việt Nam mà cả người dân Campuchia ở hạ nguồn của kênh này cũng bị ảnh hưởng.
Cụ thể là bất lợi cho nông nghiệp như sản xuất lúa, nông sản thủy sản, công nghiệp và cả đời sống người dân.
Trong bối cảnh hiện tại, ông cho rằng Việt Nam cần đặt ra các vấn đề của kênh đào này.
Và thông qua Ủy hội sông Mekong để quốc tế hóa nó, tạo áp lực để phía Campuchia có báo cáo đầy đủ và chi tiết hơn.
Song song đó, các nhà chức trách Việt Nam cần làm chặt chẽ hơn với các nhà khoa học trong và ngoài nước.
Để đánh giá rõ tác động, hậu quả của dòng kênh này trong tương lai.
Tiến sĩ Nguyễn Nghĩa Hùng, Viện Phó Khoa học Thủy lợi miền Nam cho biết.
Quá trình theo dõi và cập nhật liên tục các thay đổi khí tượng thủy văn ở lưu vực sông Mekong cho thấy.
Việc phát triển thủy điện và nông nghiệp ở thượng nguồn gây nhiều tác động đến hạ nguồn.
Cụ thể, xu thế lũ nhỏ đi, số năm lũ lớn ít đi, phù sa giảm, điều tiết của biển hồ giảm.
Dòng chảy kiệt trái quy luật, đầu mùa khô và đầu mùa mưa dòng chảy thấp làm mặn đến sớm.
Số năm hạn mặn lịch sử xuất hiện trở lại dày hơn, cụ thể là 2015, 2016, 2019, 2020.
20, 2023, 2024. Trong bối cảnh đồng bằng đã và đang bị định hình lại bởi các thay đổi trên.
Campuchia khởi công tuyến kênh giao thông thủy Funan Techo sẽ làm gia tăng các quan ngại về hạn và xâm nhập mặn trên đồng bằng.
Theo đại diện của Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam, các thông tin về dự án mà phía Campuchia cung cấp cho Ủy hội sông Mekong.
Theo thông báo vào ngày 8 tháng 8 2023 còn rất ít, chưa đủ để đánh giá đầy đủ tác động gia tăng đến nguồn nước.
Phù sa, sạt lở và xâm nhập mặn.
Ông cho rằng dự án cần có thêm các thông tin về quy trình vận hành của cả tuyến giao thông nói chung và các khóa van nói riêng.
Giám sát lưu lượng qua tuyến kênh so với mức công bố bình quân là 3,6 mét khối trên giây.
Mục đích khác của tuyến kênh, ví dụ như phục vụ sản xuất nông nghiệp, kết nối của tuyến kênh với các sông hiện hữu cắt ngang.
Các giải pháp giảm thiểu tác động bất lợi với sự cố giao thông thủy như tràn dầu, chất ô nhiễm nguy hại.
Đồng bằng sông Cửu Long có diện tích khoảng 40.000 km vuông, là nơi sinh sống của hơn 17,4 triệu người.
Nơi đây chiếm 50% sản lượng lúa gạo, 65% thủy sản nuôi trồng và đóng góp 17% GDP cả nước.
Vùng đất này đang chịu ảnh hưởng hạn mặn nghiêm trọng, được đánh giá là một trong ba đồng bằng trên thế giới chịu tác động nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.
Liên quan đến yêu cầu Campuchia chia sẻ thông tin về dự án kênh đào Funanteko, còn gọi là kênh Phù Nam.
Trong một cuộc họp diễn ra vào ngày 7 tháng.
Phó Thủ tướng Campuchia Sun Chanthol tuyên bố nước này không có nghĩa vụ cung cấp thêm thông tin.
Và sẽ không tham vấn với các quốc gia trong khu vực về dự án kênh đảo Funanteko.
Ông Sun Chanthol đã dẫn Hiệp định Mekong năm 1995 quy định rằng các hoạt động ảnh hưởng đến các nhánh của con sông.
Phải được thông báo cho Ủy ban Liên hợp của Ủy hội sông Mekong.
Ông Sun Chanthol khẳng định Campuchia đã thực hiện trách nhiệm này bằng thông báo về kênh đào Phù Nam Techo.
Cho Ủy ban vào ngày 8 tháng 8 năm 2023.
Đồng thời, Campuchia có nghĩa vụ thông báo cho Ủy ban hỗn hợp biết trước khi tiến hành xây dựng.
Và không bắt buộc phải tham vấn trước hoặc phải có thỏa thuận cụ thể từ các nước thành viên Ủy hội sông Mekong.
Phó Thủ tướng Campuchia giải thích rằng kênh đào Funanteko chỉ sử dụng sông Ba Sắc, vốn chỉ là nhánh của sông Mekong.
Ông Sun Chanthol nhắc lại lập trường của Campuchia rằng nước này không lơ là trách nhiệm chia sẻ thông tin chi tiết.
Về dự án Funanteko cho Việt Nam, cả chính thức và không chính thức.
Tuy nhiên, ông này nhấn mạnh, nếu cần thông tin đó.
Vui lòng yêu cầu Ủy hội sông Mekong cung cấp thông tin.
Giải thích về lo ngại kênh đào Funanteko làm giảm lưu lượng sông Mekong.
Phó Thủ tướng Campuchia nói rằng dự án chỉ cần 5 mét khối trên giây, tương đương với 0,053% lưu lượng sông.
Còn dòng chảy sông Mekong là 8.000 mét khối mỗi giây.
Vì vậy, Phó Thủ tướng Campuchia cho rằng lượng nước được chuyển hướng chỉ bằng một giọt nước trong xô.
Ông Sun Chanthol khẳng định kênh đào Funanteko thậm chí còn góp phần giảm nhẹ lũ lụt ở miền Nam Việt Nam.
Chúng tôi hướng tới một dự án không chỉ mang lại lợi ích cho Campuchia mà còn cho các nước láng giềng của chúng tôi.
Ngoài ra, nhà lãnh đạo Campuchia cũng nhấn mạnh dự án kênh đào Funanteko có sự tham gia của nhiều tổ chức.
Như Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản, Ngân hàng Phát triển châu Á, Ban thư ký Ủy hội sông Mekong.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn vận tải đường thủy CCCC, một công ty con của công ty xây dựng giao thông Trung Quốc.
Theo Hiệp định Mekong năm 1995, các dự án ảnh hưởng dòng chính của sông phải được Ủy hội sông Mekong xem xét kỹ thuật.
Nhận ý kiến đóng góp từ các quốc gia thành viên, bao gồm Việt Nam, Lào và Thái Lan.
Đây là các căn cứ pháp lý quốc tế quan trọng cho Việt Nam, đòi hỏi phía Campuchia phải lấy ý kiến rộng rãi.
Từ các nước trong khu vực về dự án kênh đào này.
Tuy nhiên, Ủy hội sông Mekong cho hay Campuchia không chia sẻ kết quả nghiên cứu khả thi của dự án kênh đào.
Dù họ đã nhiều lần đề nghị và hai lần gửi công văn vào tháng 8 và tháng 10 2023.
Phó Thủ tướng Campuchia cho biết, 33% hàng xuất nhập khẩu của Campuchia hiện nay được vận chuyển dọc sông Mekong.
Rồi tới các cảng của Việt Nam.
Dự án kênh Funanteko được kỳ vọng sẽ giảm 70% lượng hàng đi và đến Campuchia qua cảng Việt Nam.
Tuyến đường ngắn hơn từ Phnom Penh ra biển qua kênh Funanteko còn giúp giảm phát thải khí nhà kính.
Dự án kênh đào Funanteko được Hội đồng Bộ trưởng Campuchia phê chuẩn vào tháng.
Năm 2023, dự kiến kết nối cảng sông Phnom Penh với Vịnh Thái Lan ở Tây Nam Campuchia.
Đi qua các tỉnh Kanda, Takeo, Kampot và Kep.
Theo tài liệu Campuchia trình lên Ủy hội sông Mekong vào tháng 8 2023.
Kênh Funanteko sẽ bắt đầu hoạt động từ năm 2028.
Dự án có trị giá ước tính 1,7 tỷ USD, dự kiến do công ty Trung Quốc thực hiện theo hình thức xây dựng, vận hành, chuyển giao.
Theo thiết kế, dự án kênh đào Phù Nam Techo sẽ xây dựng 3 đập thủy điện, 11 cây cầu, lối đi ven bờ dài 208 km.
Và cung cấp hỗ trợ giao thông thủy cũng như các cơ sở hạ tầng xuyên sông khác.
Mùng 5 tháng 5, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng đề nghị Campuchia phối hợp với các bên.
Đánh giá đầy đủ tác động của dự án kênh đào Funanteko đối với nguồn nước và môi trường sinh thái tiểu vùng sông Mekong.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết, đối với dự án kênh đào Funanteko.
Việt Nam rất quan tâm, tôn trọng lợi ích chính đáng của Campuchia theo tinh thần Hiệp định Mekong 1995.
Phù hợp với các quy định liên quan của Ủy hội sông Mekong và quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Vào ngày 6 tháng 5, trong cuộc tiếp Phó Thủ tướng Campuchia tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định.
Việt Nam mong muốn cùng Campuchia và các quốc gia trong lưu vực sông Mekong hợp tác chặt chẽ trong các hoạt động sử dụng.
Quản lý, bảo vệ và phát triển bền vững dòng sông Mekong trên cơ sở Hiệp định Mekong và các quy định của Ủy hội sông Mekong quốc tế.
Bảo đảm hài hòa lợi ích của các quốc gia ven sông vì sự phát triển bền vững của lưu vực, lợi ích của cộng đồng người dân trên lưu vực.